Việc này được thực hiện đến hết ngày 15 tháng 3. Và theo đó thì nội dung lấy ý kiến là toàn bộ dự thảo luật đất đai sửa đổi và các nội dung trọng tâm theo từng nhóm đối tượng để lấy ý kiến.
Vâng, đây là bước quan trọng trong việc xây dựng pháp luật về đất đai, thể chế hóa nghị quyết số 18 Hội nghị Trung ương năm khóa 13 về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý và sử dụng đất, tạo động lực đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Và xung quanh vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo, nguyên trưởng khoa Tư tưởng Hồ Chí Minh, Học viện Báo chí và Tuyên truyền. Mời quý vị cùng theo dõi. Theo đó, sẽ lấy ý kiến về một số vấn đề trọng tâm của dự thảo luật, gồm quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, thu hồi đất và chính sách.
Bồi thường, hỗ trợ tái định cư, phát triển quỹ đất, giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất, đăng ký đất đai, cấp giấy chứng nhận và các thủ tục hành chính, dữ liệu, thông tin đất đai, cơ chế, chính sách tài chính, giá đất, chế độ quản lý, sử dụng các loại đất, phân cấp, giám sát, kiểm soát quyền lực, hộ gia đình sử dụng đất. Việc thực hiện lấy ý kiến nhân dân được thực hiện dưới các hình thức góp ý trực tiếp bằng văn bản, tổ chức hội nghị, hội thảo, tọa đàm thông qua cổng thông tin điện tử, website, email. Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ. Thưa Phó Giáo sư, việc lấy ý kiến của nhân dân đối với dự thảo luật đất đai sửa đổi đã bắt đầu được triển khai từ cách đây ít ngày ạ. Việc lắng nghe ý kiến của người dân trong xây dựng luật nói chung cũng như là một bộ luật có ảnh hưởng đến đông đảo người dân như luật đất đai thì có ý nghĩa như thế nào ạ, thưa Phó Giáo sư? Ý nghĩa trước hết ý, chúng ta lại càng thấy được cái bản chất nhà nước của chúng ta, một cái nhà nước pháp quyền, xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân vì dân. Và cái việc mà lấy ý kiến nhân dân mà chúng ta đang tiến hành, nó cũng là thể hiện là khẳng định cái vai trò, cái quyền lực của nhân dân trong vấn đề tham gia đóng góp những công việc chung của đất nước, trong đó cả những vấn đề là xây dựng hoàn chỉnh hệ thống luật pháp của mình. Thông qua cái việc lấy ý kiến của nhân dân như này để chúng ta mới thấy được là trong hệ thống luật pháp của mình, cụ thể là trong luật đất đai, nó có cái gì chúng ta đã làm tốt và có cái gì chúng ta vẫn chưa làm tốt. Và để phát huy tất cả những cái ưu điểm của mình, nhưng đồng thời khắc phục những hạn chế mà chúng ta thấy trong thời gian qua, xung quanh câu chuyện đất đai rất nhiều vấn đề, nảy sinh rất nhiều câu chuyện tiêu cực. Việc lấy ý kiến nhân dân thì được triển khai rộng rãi đối với tất cả các quần chúng nhân dân ở trong và ngoài nước ạ. Theo đó thì cũng có các cái nội dung trọng tâm xin ý kiến đối với từng nhóm đối tượng. Hình thức xin ý kiến thì cũng hết sức là đa dạng ạ. Vậy thì điều này thể hiện điều gì ạ, thưa Phó Giáo sư? Có cái đợt mà chúng ta lấy cái ý kiến người dân đang diễn ra hiện nay là nó có cái gì đó nó vừa rất là bài bản, rất là sôi nổi và là thật sự nó thu hút sự quan tâm của nhân dân. Và cái điều này thì theo tôi nó thể hiện rất rõ cái quan điểm của Đảng ta phát huy cái dân chủ trong dân. Xin đấy là luôn luôn là thì lắng nghe ý kiến của người dân và đặc biệt là tiếp thu ý kiến của người dân và một cách thì hết sức là khách quan, hết sức là có thể nói là trọng thị, và điều này theo đúng cái tinh thần chỉ đạo.

Thông tin khác nhau, người dân phải tìm hiểu cái nội dung, cái bộ luật nó gồm những vấn đề gì. Và chỗ tìm hiểu rồi thì người dân có quyền được bày tỏ quan điểm của mình một cách rất thẳng thắn trên tinh thần phát huy dân chủ. Người dân.
Còn trực tiếp là gì? Là gì? Là người được thực hiện cái chủ trương ấy, thực hiện cái đường lối ấy, thực hiện cái pháp luật ấy, để cùng với lại gì? Là hệ thống pháp luật, để cho đưa cái hệ thống pháp luật ra thì nó thực sự mang lại hiệu quả là sao?
Thời gian qua, chúng ta đã triển khai việc lấy ý kiến của người dân trong việc xây dựng luật, thể hiện quyền dân chủ của người dân.
Tuy nhiên có không ít ý kiến cho rằng việc này còn đang mang tính hình thức. Phó giáo sư có suy nghĩ như thế nào về vấn đề này?
Chúng ta phải khẳng định đầu tiên là trong năm đổi mới vừa qua thì hoạt động của Quốc hội, hoạt động của các cơ quan lập pháp chúng ta làm rất tốt.
Và chúng ta đã có một cái hệ thống luật.
Tương đối là đồng bộ, tương đối là hoàn chỉnh.
Nhưng trên thực tế, giữa luật với thực tế cuộc sống, với việc thực thi pháp luật, nó vẫn có khoảng cách.
Đây chính là cái mà để rồi người ta suy nghĩ rằng là như vậy là luật chúng ta đã có, rồi đã có ý kiến của người dân, nhưng vẫn mang cái hình thức là bắt đầu từ câu chuyện vậy.
Thế để khắc phục cái câu chuyện trên thì theo tôi chúng ta phải là chúng ta đã có luật rồi.
Nhưng đúng như tinh thần của cái luật sửa đổi đất đai đấy, của chúng ta hiện nay đấy, chúng ta tiếp tục bổ sung, tiếp tục hoàn thiện, tiếp tục hoàn chỉnh làm sao cho bộ luật nó đầy đủ hơn nữa, nó hoàn thiện hơn nữa, nó cập nhật hơn nữa, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn đặt ra hiện nay.
Vậy chúng ta cần làm gì để việc lấy ý kiến của người dân trong xây dựng dự thảo luật có thể đi vào thực chất và hiệu quả hơn ạ?
Đặc biệt là thu hút được sự quan tâm tham gia của người dân.
Từ đó đóng góp các ý kiến xác thực cho việc xây dựng luật ạ.
Thế thì nhiệm vụ chúng ta hiện nay theo tôi để làm thế nào cho cái cuộc góp ý bổ sung này hiệu quả và thật sự tạo thành cái phong trào sâu rộng trong quần chúng.
Thế chúng ta phải tiếp tục tìm cái phương pháp, cái cách thức làm sao cho thật sự phù hợp với từng đối tượng, với từng lứa tuổi, trong đó cả giới trẻ.
Hình thức tuyên truyền thì theo tôi có rất nhiều cách, nhưng điều quan trọng mà theo tôi là anh phải làm thế nào thấy người dân thấy được cái là gì?
Thông qua cái việc thảo luận bổ sung này, người dân thấy được cái quyền của mình, thấy cái trách nhiệm của mình, thấy được cái bổn phận của mình và thấy cả cái lợi ích của mình.
Và nếu ta làm được tốt cái điều đó thì chắc chắn là cái công tác tuyên truyền của ta và cái đợt sinh hoạt chính trị này nó sẽ mang lại hiệu quả thật.